Chuyện yêu quyết định hạnh phúc của một cặp đôi thì lên đỉnh là giai đoạn khiến cả hai thăng hoa cảm xúc.
Nhưng rất nhiều phụ nữ không biết thế nào là được thăng hoa hay đòi hỏi gì để được chồng dìu lên đỉnh.
Đàn ông khi yêu thường đạt cực khoái, nhưng nhiều phụ nữ rất khó lên đỉnh với chồng và đương nhiên chẳng biết thế nào là thăng hoa cảm xúc.
Tình dục là yếu tố quan trọng quyết định hạnh phúc của một cặp đôi, thì lên đỉnh là giai đoạn khiến cả hai thăng hoa cảm xúc.
Ở đàn ông, việc đạt cực khoái trong quan hệ là một điều khá hiển nhiên và xảy ra trong mỗi lần quan hệ.
Nhưng vì sao phụ nữ lại khó lên đỉnh mỗi khi quan hệ với chồng? Đó là câu hỏi được nhiều người phụ nữ quan tâm.
Lên đỉnh mang đến cho con người cảm xúc tuyệt vời khó tả mà không niềm vui nào có thể mang tới.
Bởi lẽ khi cảm xúc dâng trào, máu được bơm về cơ quan sinh dục, đồng thời các dây thần kinh được kích thích khiến cơ thể ngất ngây khó tả.
Nếu không được tận hưởng cảm giác lên đỉnh tuyệt vời này trong chuyện chăn gối, thật sự là một thiệt thòi lớn đối với phụ nữ.
Vậy, điều gì cản trở khiến các nàng khó lên đỉnh?
Nguyên nhân một phần là do phụ nữ chưa được đáp ứng đủ về tinh thần trong quá trình giao ban hay xảy ra ở các cặp bận rộn.
Hoặc đã chung sống với nhau một thời gian dài khiến việc quan hệ trở thành một thói quen khó bỏ.
Mà khi đã là thói quen thì có xu hướng thực hiện qua loa, thiếu bài bản.
Nhiều cặp vợ chồng đã chia sẻ với chuyên gia về chuyện chăn gối không còn ý nghĩa.
Bởi sau 10 đến 20 năm chung sống, những bài cũ đã trở thành lối mòn như một cỗ máy lập trình sẵn mà không được reset từ năm này qua năm khác.
Chồng thì đòi vợ yêu chỉ bởi nhu cầu sinh lý.
Vợ thì trả bài chồng cho có.
Dần ra, vợ không còn cảm xúc trong khi quan hệ với chồng.
Bằng chứng là hơn 40% phụ nữ khẳng định đã rất lâu rồi không biết thế nào là được thăng hoa.
Không biết nên đòi hỏi gì hay làm gì để được chồng đáp ứng trong cuộc yêu.
Điều này thực sự nghiêm trọng và ảnh hưởng không chỉ quá trình lên đỉnh mà còn có tác động xấu đến tình cảm vợ chồng lâu dài.
Khi chồng thể hiện những hành vi âu yếm.
Những tư thế yêu mà bạn thích.
Nhưng trong đầu bạn vẫn còn đang bực tức vì chuyện cãi cọ với mẹ chồng thì sao mà có thể thoải mái được.
Những gánh nặng tâm lý trong lòng ức chế quá trình tái tạo các hormone sinh dục, khiến phụ nữ khó lên đỉnh.
Còn khiến chồng không thoải mái.
Bí quyết là hãy giải quyết hết khúc mắc trong lòng, hãy tạm gác chúng sang một bên để có những trải nghiệm tuyệt vời.
Ham muốn tình dục ở đàn ông rất luôn mãnh liệt.
Thế nhưng ở phụ nữ có những giai đoạn dễ đạt được cực khoái, có những thời điểm không.
Thú với vấn đề tình dục.
Nắm được sự thay đổi về mặt sinh lý này đồng nghĩa với việc bạn đã trả lời được câu hỏi.
Vì sao phụ nữ khó lên đỉnh?
Theo các nhà nghiên cứu về sinh lý, phụ nữ dễ đạt đỉnh hơn trong thời kỳ rụng trứng.
Hoặc những ngày cuối của thời kỳ kinh nguyệt.
Dưới góc nhìn khoa học thì đây là lúc nồng độ hormone estrogen tăng cao đột ngột.
Các chị em sẽ xuất hiện ham muốn mãnh liệt và cảm thấy sung mãn hơn trong chuyện ấy.
Trong những cột mốc.
Mà phụ nữ không cảm thấy thỏa mãn về tình dục là quá trình sau sinh, cho con bú và thời kỳ tiền mãn kinh.
Thời gian này.
Cơ thể không sản sinh mạnh mẽ các hormone sinh dục và nội tiết tố nhằm tạo kích thích và ham muốn.
Điều này dẫn đến khó khăn trong việc lên đỉnh khi quan hệ với chồng.
Ví dụ như.
Trong quá trình nuôi con.
Toàn bộ sự ưu tiên về chất dinh dưỡng trong cơ thể phụ nữ đều dành cho quá trình sản sinh sữa cho con.
Quá trình hình thành sữa khiến cơ thể tạo ra một chất gây ức chế nội tiết tố và ham muốn tình dục.
Vì vậy, sự thay đổi về yếu tố sinh lý cũng là những rào cản trên con đường đạt được cực khoái của chị em.
Đây là một trong những vấn đề tương đối nhạy cảm mà nhiều chị em đã nhận ra.
Nhưng vẫn ngại ngần và không dám góp ý cho chồng vì nhiều lý do.
Trong đó có việc các chàng khá thiếu kỹ năng.
Linh hoạt trong quá trình đáp ứng nhu cầu sinh lý của vợ.
Là một trong những nguyên nhân phụ nữ khó lên đỉnh.
Hoặc có thể do chồng chưa đi đến chợ đã hết tiền, khiến phụ nữ dở khóc dở cười.
Vì chưa kịp được hưởng sự ngọt ngào ân ái thì chồng đã vội thu quân về.
Để vấn đề này không ảnh hưởng đến tâm lý phụ nữ.
Đồng thời không làm mất hướng của cả hai.
Phụ nữ chủ động bồi bổ cho chồng bằng việc thay đổi chế độ ăn hàng ngày.
Để chàng có thêm sức khỏe tình dục.
Cả hai cần học hỏi những chiêu mới để quyến rũ nhau.
Phụ nữ cũng có thể làm chủ cuộc yêu.
Chắc chắn trải nghiệm này sẽ đem đến sự mới mẻ.
Và kích thích hơn.
So với việc nằm chờ chồng thể hiện.
Phái yếu rất nhạy cảm.
Tâm lý phụ nữ luôn thay đổi thất thường.
Đó là do tâm lý không thoải mái khi quan hệ.
Lý giải thêm nguyên nhân.
Vì sao phụ nữ khó lên đỉnh?
Nhiều anh em chứng kiến chị em cùng cơ quan.
Ngày tâm trạng không tốt là biết ngay.
Bởi họ làm gì cũng đá thúng đụng nia.
Động tí là cáu gắt.
Không hài lòng.
Chuyện giường chiếu.
Một vấn đề nhạy cảm đã ảnh hưởng tới yếu tố tâm lý và công việc của phụ nữ.
Khi lâm trận với một tâm trạng không tốt.
Thì chất lượng cuộc yêu sẽ bị giảm.
Nên tất nhiên không thể làm cả hai thăng hoa.
Phụ nữ khó lên đỉnh vì.
Tâm lý không đạt được thăng hoa vì cảm xúc.
Tâm lý không thoải mái khi quan hệ.
Khó tìm được khoái cảm vì yếu tố sinh lý.
Chồng chưa chiều vợ đúng cách.
Không đạt được thăng hoa vì cảm xúc.
Không đạt được khoái cảm trong tình dục.
Thì phụ nữ sẽ không lên đỉnh.
Không thăng hoa được.
Đỉnh hình thành do nhiều yếu tố khác nhau.
Nhưng phụ nữ.
Sớm hành động để tìm ra lời giải đáp hợp lý cho việc.
Vì sao khó lên đỉnh để giữ gìn hạnh phúc gia đình.
Và giữ lửa chăn gối.
Tình dục mang lại nhiều lợi ích sức khỏe đối với cả nam với nữ.
Dưới đây là những lý giải khoa học.
Tự do tình dục khiến cho phụ nữ trở nên xinh đẹp.
Trẻ trung và hấp dẫn hơn.
Theo một nghiên cứu.
Một nhà tâm lý học lâm sàng tư vấn người Anh đã phát hiện ra rằng.
Các cặp đôi quan hệ tình dục đều đặn 2 đến 3 lần một tuần.
Trông trẻ hơn 10 tuổi so với tuổi thọ của họ.
Tiến sĩ cũng đã đưa ra một số lý thuyết của đàn ông.
Tại sao những cuộc ân ái thường xuyên?
Dường như là nguồn gốc của sự trẻ trung.
Các khía cạnh tình cảm.
Tâm lý và sinh lý của cuộc ân ái.
Có ảnh hưởng đến sức khỏe và hạnh phúc tổng thể của một người.
Ông tin rằng tình dục kích thích giải phóng các hóa chất.
Giúp giảm căng thẳng.
Các cặp đôi quan hệ tình dục thường xuyên cũng có ý thức giữ gìn vóc dáng.
Và nỗ lực để có được vẻ ngoài đẹp đẽ.
Hấp dẫn với bạn đời.
Có một đời sống tình dục lý tưởng.
Cũng cải thiện lòng tự trọng và giúp bạn hạnh phúc hơn rất nhiều.
Tình dục khiến cho phụ nữ trở nên rạng rỡ.
Mọi người đều thấy những phụ nữ hạnh phúc thường có vẻ ngoài rạng rỡ và trẻ trung hơn.
Một cuộc sống tình dục hài hòa.
Sẽ giúp tăng cường hệ thống miễn dịch.
Và cải thiện lưu thông máu tốt hơn.
Điều này sẽ bơm một lượng oxy dồi dào.
Vào các cơ quan trong cơ thể.
Đặc biệt khiến cho da dẻ bạn tươi sáng và hồng hào hơn.
Làm chuyện ấy thường xuyên và thỏa mãn.
Sẽ khiến bạn trở nên xinh đẹp và tỏa sáng.
Quan hệ tình dục đều đặn.
Làm tăng nồng độ estrogen ở phụ nữ.
Thúc đẩy sản xuất collagen.
Ngăn ngừa nếp nhăn và tránh tình trạng khô da quá mức.
Vì vậy, làn da của bạn trở nên tươi sáng hơn sau khi quan hệ tình dục.
Các hoạt động tình dục tương tự như hoạt động thể chất.
Giúp cơ thể đào thải độc tố.
Giúp cho bạn có vẻ ngoài tươi tắn và tràn đầy sức sống.
Đẩy lùi hiện tượng da lão hóa và chảy xệ theo tuổi tác.
Quan hệ tình dục có thể ngăn ngừa mụn trứng cá.
Giúp phụ nữ tự tin hơn.
Theo góc độ khoa học.
Quan hệ tình dục giúp cân bằng các hormone giới tính.
Không gây tăng tiết mạnh một loại hormone nào.
Do đó nó làm giảm sự xuất hiện của mụn trứng cá do nội tiết tố.
Hàm lượng hormone không ổn định.
Là một trong những nguyên nhân gây mụn trứng cá dai dẳng đối với nhiều chị em.
Quan hệ tình dục cũng làm tăng nồng độ immunoglobulin.
Một loại kháng thể.
Giúp ngăn ngừa tình trạng viêm nhiễm trong cơ thể.
Vì thế, chuyện chăn gối có tác dụng đối với việc ngăn ngừa mụn trứng cá nội tiết ở phụ nữ.
Tình dục cũng cải thiện lưu thông máu.
Giúp da loại bỏ độc tố và tăng cường dinh dưỡng đến làn da.
Kết quả của việc yêu đều đặn đó là làn da mịn màng.
Và mái tóc cũng mượt hơn.
Điều đó khiến cho phụ nữ tự tin hơn với vẻ ngoài của mình.
Tình dục giúp giảm căng thẳng.
Khiến bạn trẻ trung hơn.
Khi quan hệ tình dục.
Cơ thể cảm thấy sảng khoái và thư giãn.
Quan hệ tình dục giúp giải phóng các hóa chất.
Mang lại cảm giác tốt hơn trong não như oxytocin.
Những chất này giúp bạn làm giảm mức độ căng thẳng và lo lắng.
Căng thẳng cũng là một trong những nguyên nhân chính dẫn đến lão hóa da.
Đứng sau tác hại của ánh mặt trời.
Vì vậy, lợi ích giảm căng thẳng của quan hệ tình dục.
Khiến mọi người trông trẻ hơn.
Ngoài ra, khi quan hệ tình dục đạt được cực khoái.
Cơ thể sẽ giải phóng ra chất prolactin.
Khiến chúng ta cảm thấy thư giãn và buồn ngủ.
Tình dục giúp chúng ta ngủ ngon hơn.
Và chất lượng giấc ngủ cũng rất quan trọng trong việc giảm căng thẳng tâm lý.
Tiến sĩ Wynn cũng cho rằng.
Tác động giảm căng thẳng của tình dục thường xuyên.
Chỉ áp dụng cho những cặp vợ chồng có kết hôn.
Những kiểu tình một đêm.
Và những cuộc tình vụng trộm thường.